Theo báo cáo của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội cho biết, 6 tháng đầu năm 2019 trên địa bàn thành phố xảy ra 640 vụ tai nạn giao thông, 265 người thiệt mạng và 407 người khác bị thương.
Theo báo cáo này, về tình hình tai nạn giao thông 6 tháng đầu năm 2019 so với cùng kỳ năm 2018 giảm 7 vụ nhưng lại tăng 15 người chết.
Báo cáo cũng cho biết thêm, hoạt động đấu tranh phòng chống tội phạm trên đường bộ, đường thủy cũng được Phòng Cảnh sát Giao thông và các tổ công tác 141 triển khai thực hiện hiệu quả.
Hàng trăm vụ việc đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự đã bị cảnh sát giao thông phát hiện và xử lý.
Đề cập đến nhiều mảng việc vẫn còn có nhiều hạn chế như tình hình tai nạn giao thông đường sắt diễn biến phức tạp, hay tình trạng xe tải, xe trộn bê tông vẫn còn vi phạm thời gian để hoạt động trên một số tuyến phố.
Tàu khai thác cát trái phép vẫn lén lút hoạt động ở một số nơi.
Lãnh đạo Phòng Cảnh sát Giao thông yêu cầu chỉ huy các đơn vị phải đánh giá đúng thực trạng, chỉ rõ những nguyên nhân và đặc biệt đề ra các biện pháp khắc phục và giải quyết.